Đảng, Nhà nước, Quốc hội, các bộ ngành trung ương, sự chỉ đạo sát sao của tỉnh Quảng Ninh cùng sự đoàn kết nỗ lực không ngừng của các nhà thầu nên sau gần 4 năm thi công, dự án đã hoàn thành các hạng mục xây lắp chính, đảm bảo chất lượng mỹ quan.
Khi đưa vào sử dụng tuyến cao tốc này không chỉ tạo động lực phát triển mới cho tỉnh Quảng Ninh mà còn cho cả khu vực phía Bắc.